Lực lượng công binh thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành tiếp cận hiện trường.
Ra tìm tháo gỡ thành công hầm đạn cối được phát hiện tại chân đèo Bảo Lộc.
Sau hơn 4 giờ đồng hồ, lực lượng công binh đã giả tìm tháo gỡ thu gom thành công 49 quả đạn cối 60 mm.
Còn lại trong hầm. Như vậy, cùng với 31 quả đạn được thu gom sau khi máy múc đào rơi vãi.
Đã có tổng cộng 80 quả đạn cối 60 mm đã được thu gom để tiến hành tiêu hủy theo quy định.